Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết 3 chương trình, gồm chương trình số 03, 06 và 08 của Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự hội nghị.
Qua hơn 4 năm triển khai, các chương trình này đã đem lại kết quả tích cực như bình quân giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP ước tăng 7,39%. Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh cho rằng.
Phát triển kinh tế nhìn chung chưa tạo được các đột phá lớn và chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của thành phố.
Một số mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ trong công tác quy hoạch của thành phố còn chưa đạt yêu cầu và tiến độ đề ra.
Công tác cải cách hành chính có mặt chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển của thủ đô.
Đồng chí Trung Ngọc Anh yêu cầu các cấp ngành cần khẩn trương khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Đồng thời bám sát các chỉ tiêu, mục tiêu, nhiệm vụ trọng tâm của Đảng bộ thành phố.